Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam và IELTS Australia.
Với quyết định này thì IDP được phép tổ chức kỳ thi này trở lại sau đúng một tuần phát thông báo tạm hoãn.
Quyết định phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam và IELTS Australia.
Có hiệu lực từ ngày 17 tháng 11.
IDP là một trong hai đơn vị sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam.
Tổ chức thi IELTS tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và 41 tỉnh khác.
Trong đó thí sinh tại ba thành phố lớn gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Có thể lựa chọn lịch thi trên máy tính hàng ngày và lịch thi trên giấy 4 ngày mỗi tháng.
Trước đó, ngày 11 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh.
Aptis giữa các bên liên quan.
Hiện đơn vị còn lại sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam là Hội đồng Anh.
Vẫn trong quá trình được Bộ Giáo dục và Đào tạo thẩm định đề án tổ chức cấp chứng chỉ này.
Dự kiến sẽ có kết quả trong vài ngày tới.